Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành văn bản số 2867 chấp thuận chủ trương về việc phê duyệt các tuyến xe buýt mới mở năm 2019.
Và đề án nâng cao chất lượng dịch vụ và phát triển hệ thống vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt ở Hà Nội.
Giai đoạn 2016-2020, tầm nhìn đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Theo đó, danh mục 21 tuyến buýt mở mới, bao gồm 4 tuyến buýt do công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch dịch vụ xây dựng Bảo Yến đăng ký khai thác.
Bằng phương tiện sử dụng nguyên liệu sạch, khí CNG.
Bảy tuyến còn lại gồm ba tuyến buýt nhằm tăng khả năng tiếp cận xe buýt của hành khách trong khu vực nội đô.
Thu gom khách từ khu dân cư, khu đô thị ra các trục chính trong các quận nội thành, tuyến Hoàng Cầu, Hoàng Mai.
Cầu Giấy, Định Công, Giáp Bát, Trần Khánh Dư, trung chuyển Long Biên.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Tổng công ty Vận tải Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Khảo sát và mở các tuyến để phục vụ mở rộng thị trường, kiểm tra và đề xuất sớm mở kéo dài tuyến buýt nối với địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Tổ chức mở mới các tuyến buýt triển khai thực hiện theo đúng quy định của chính phủ.